Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch vận động tuyên truyền.
Và tiếp nhận tình nguyện viên là người F0 đã khỏi bệnh.
Tham gia công tác phòng chống dịch Covid 19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, những đối tượng tự nguyện tham gia công tác phòng chống dịch.
Phải đủ điều kiện là các f đã khỏi bệnh và hoàn thành thời gian cách ly 14 ngày tại nhà.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Những người này phải có đủ sức khỏe lao động, đang trong độ tuổi lao động.
Và không trong thời gian mang thai.
Ngoài ra, những F đã khỏi bệnh này phải có kháng thể virus sars cov hai.
Trong 6 tháng sau khi khỏi bệnh hoặc đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Với F khỏi bệnh hơn 6 tháng.
Thời gian tiếp nhận từ ngày 10 tháng 9 đến ngày 31 tháng 12.
Với hình thức tự nguyện đăng ký tham gia phòng chống dịch.
Tại phòng tổ chức cán bộ Sở Y tế tp hcm.
số điện thoại chín trăm linh bảy năm trăm bảy mươi bốn sáu trăm hai mươi chín hoặc hai mươi tám ba nghìn chín trăm ba mươi chín nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Sở Y tế sẽ chịu trách nhiệm tổng hợp nhu cầu từ các đơn vị cơ sở y tế.
Bệnh viện điều trị covid mười chín.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố về nhu cầu tuyển dụng.
Đồng thời triển khai xét nghiệm kháng thể virus covid mười chín.
Khám sức khỏe cho tình nguyện viên.
Cũng như tổ chức tập huấn phòng ngừa kiểm soát lây nhiễm covid mười chín.
Và quy trình chăm sóc người bệnh.
Cùng đó tổ chức điều phối lực lượng sau khi đã tiếp nhận tình nguyện viên.
Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện được giao công tác.
Rà soát nhu cầu bổ sung nguồn nhân lực là tình nguyện viên.
Gửi về Sở Y tế tổng hợp điều phối.